Tước đi mạng sống của khoảng 250.000 người. Ước tính đến năm 2030, con số này có thể tăng lên hơn 400.000 người, gấp 2 lần số ca tử vong do biến chứng thai kỳ.
Đáng lo ngại hơn, tỷ lệ ung thư cổ tử cung ngày càng trẻ hóa cũng như các triệu chứng ung thư cổ tử cung giai đoạn đầu không rõ ràng.
Thường dễ bị nhầm lẫn với các bệnh lý viêm nhiễm phụ khoa.
Chỉ đến khi có các dấu hiệu bất thường như rong kinh, chảy máu ngoài kỳ kinh nguyệt, đau khi quan hệ.
Bệnh nhân mới đi khám và phát hiện mắc ung thư cổ tử cung.
Bác sĩ có thể cho biết là bệnh ung thư cổ tử cung là gì?
Ung thư cổ tử cung là bệnh lý ác tính ở phụ nữ và phổ biến mức độ thứ hai.
Theo thống kê của thế giới thì năm 2020 thì có khoảng 604.000 lượt người mắc mới ung thư cổ tử cung.
Trong đó có tới 342.000 người đã tử vong.
Ở Việt Nam thì ước tính mỗi năm trung bình có khoảng trên 5.600.
Người mắc ung thư cổ tử cung và khoảng trên 2.500 người tử vong.
Chính vì vậy thì chúng ta cần phải tầm soát ung thư để điều trị và dự phòng kịp thời.
Để tránh những biến chứng nó nguy hiểm, mức độ xâm lấn nặng nề sau này.
Vậy thì những trường hợp nào nên tầm soát ung thư cổ tử cung thưa bác sĩ?
Tất cả những phụ nữ sau khi quan hệ thì đều có nguy cơ nhiễm ung thư cổ tử cung. Thống kê được.
Ít nhất là 50% những phụ nữ đã quan hệ thì đều có thể bị ung thư cổ tử cung một lần trong đời.
Chúng ta cần phải tầm soát tất cả những phụ nữ người đã quan hệ rồi.
Để phòng tránh và điều trị kịp thời những nguy cơ ung thư cổ tử cung.
Bác sĩ có thể cho biết là vì sao nên tầm soát ung thư cổ tử cung?
Để tầm soát nguy cơ ung thư cổ tử cung thì chúng ta cần phải khám phụ khoa định kỳ.
Từ 3 đến 6 tháng một lần.
Khi đó trong quá trình thăm khám, bác sĩ có kết hợp thêm một số cái xét nghiệm cần thiết để mình kiểm tra.
Ví dụ như xét nghiệm Pap smear để kiểm tra xem tế bào có những biến đổi về hình thái.
Cấu trúc hay không.
Có những dị sản hay là bất sản gì không.
Và từ đó là mầm mống của tế bào ung thư.
Thứ hai là ThinkSpace.
ThinPrep là xét nghiệm cải tiến của Pap smear.
Khi đó sau khi lấy tế bào sẽ được vận chuyển và được hệ thống kiểm tra tự động.
Thứ ba là làm xét nghiệm HPV.
Thứ ba là xét nghiệm ADN virus HPV.
Xét nghiệm này để kiểm tra xong âm đạo của người phụ nữ.
Có những virus HPV, những chủng nguy hiểm và gây ung thư hay không.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ Nguyễn Hoàng Tùng về những chia sẻ vừa rồi.
Ở giai đoạn đầu của ung thư cổ tử cung.
Các triệu chứng thường dễ bị nhầm lẫn với các bệnh lý viêm nhiễm phụ khoa khác.
Do đó, người bệnh thường chủ quan không thăm khám phụ khoa.
Cũng như thực hiện các bước sàng lọc ung thư cổ tử cung kịp thời.
Nhằm đáp ứng nhu cầu sàng lọc phát hiện sớm ung thư cổ tử cung.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh triển khai gói dịch vụ tầm soát ung thư cổ tử cung tổng quát.
Với đội ngũ bác sĩ giỏi chuyên môn.
Nhiều năm kinh nghiệm trong điều trị ung thư cũng như các bệnh phụ khoa.
Hệ thống trang thiết bị y tế hiện đại được nhập khẩu trực tiếp từ châu Âu.
Cho kết quả tầm soát nhanh chóng, độ chính xác cao.
Là một trong những đơn vị mũi nhọn được chú trọng đầu tư.
Và phát triển tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ngay từ những ngày đầu thành lập.
Trung tâm sản phụ khoa quy tụ đội ngũ chuyên gia bác sĩ hàng đầu.
Giỏi chuyên môn, giàu kinh nghiệm, tận tâm.
Cùng trang bị cơ sở vật chất, hệ thống máy móc tân tiến, chất lượng hàng đầu thế giới.
Sản phụ khoa Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh triển khai đa dạng các gói thăm khám.
Và chăm sóc sức khỏe toàn diện cho phụ nữ.
Phù hợp theo từng giai đoạn, từng độ tuổi và các nhóm đối tượng khác nhau.
Như sức khỏe tiền hôn nhân, chăm sóc trước sinh, trong sinh và sau sinh.
Chăm sóc sức khỏe tiền mãn kinh và mãn kinh.
Đảm bảo tiêu chí mang lại hiệu quả tối đa trong công tác thăm khám.
Chẩn đoán điều trị và chăm sóc sau điều trị.
Thưa quý vị, việc tầm soát ung thư cổ tử cung giai đoạn sớm giúp điều trị hiệu quả.
Nâng cao chất lượng sống cho người bệnh.
Đặc biệt có thể bảo tồn thiên chức làm mẹ thiêng liêng của nhiều phụ nữ.
Chính vì thế, từ sau 21 tuổi, chị em nên chú trọng thăm khám.
Và sàng lọc ung thư cổ tử cung định kỳ theo khuyến nghị của các chuyên gia.
Kết hợp với tiêm chủng phòng ngừa virus HPV để tăng hiệu quả phòng bệnh ung thư cổ tử cung.
Đến đây, thời lượng của chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.